Hỏi tiếp theo đến từ bạn Trần Thị Minh với số điện thoại là 090 2657 dấu ba số cuối ạ.
Câu hỏi của bạn đó là: thưa bác sĩ, tôi năm nay 40 tuổi nhưng cảm thấy giảm ham muốn và ít có nhu cầu trong chuyện chăn gối.
Người hay đau lưng mỏi gối và chân tay lạnh, sợ lạnh.
Mong bác sĩ tư vấn giúp tôi về chế độ ăn uống để có thể giảm được những triệu chứng của giai đoạn này. Xin Phó Giáo sư Tiến sĩ Đậu Xuân Cảnh hãy giúp bạn trong cái câu hỏi này ạ. Nếu anh 40 tuổi, nếu bạn 40 tuổi mà bạn có những biểu hiện giảm ham muốn về những cái hạnh phúc gia đình, cái sinh hoạt gia đình, vợ chồng như vậy.